Tại Hà Nội, Trung đoàn Bộ binh 59, Sư đoàn Bộ binh 301, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã tổ chức cấp giấy chứng nhận.
Và bàn giao 158 công dân đã hoàn thành thời gian 14 ngày cách ly, đủ điều kiện sức khỏe để trở về với gia đình.
Tại buổi bàn giao, Trung đoàn Bộ binh 59, Sư đoàn Bộ binh 301 là một trong hai đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Hoàn tất thủ tục và đưa 158 công dân đủ điều kiện cách ly 14 ngày trở về với gia đình.
Trong đó có 5 công dân là người Hàn Quốc.
Trong quá trình cách ly, người dân đã chấp hành nghiêm về công tác phòng chống dịch bệnh, các quy định của quân đội và theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhiều người đã bày tỏ niềm xúc động và muốn nói lời cảm ơn tới Đảng, Nhà nước, quân đội đã giúp đỡ bà con trong những lúc khó khăn nhất.
Thông qua đó đã thể hiện tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết quân dân một lòng, tình yêu thương, sự gắn kết và sẻ chia của cộng đồng.
Niềm tin vào sự lãnh đạo đường lối và chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước, quân đội ta trong phòng chống dịch COVID-19.